Sáng nay mùng 4 tháng 1 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị trực tuyến khoa học và công nghệ phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chỉ đạo hội nghị, cùng dự còn có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Năm 2016, hệ thống pháp luật về khoa học và công nghệ tiếp tục được hoàn thiện theo hướng gắn kết.
Phục vụ trực tiếp việc nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng lực cạnh tranh, tạo môi trường pháp lý thuận lợi cho doanh nghiệp.
Trong quá trình sản xuất kinh doanh, chuyển giao, đổi mới công nghệ, hỗ trợ hoạt động khởi nghiệp và đầu tư cho khởi nghiệp.
Triển khai các hoạt động kết nối cung cầu công nghệ, phát triển thị trường khoa học và công nghệ.
Tuy nhiên, trong tổ chức và triển khai các nhiệm vụ khoa học và công nghệ còn thiếu các hướng ưu tiên phù hợp.
Các chính sách giải pháp mạnh mẽ để tạo đột phá trong những lĩnh vực mà Việt Nam có lợi thế.
Vì vậy chưa hình thành được các lĩnh vực khoa học và công nghệ mũi nhọn đạt trình độ tiên tiến.
Có khả năng bình đẳng với khu vực và thế giới. Trong cái điều kiện ngân sách hạn hẹp thì nên tập trung vào những cái mũi nhọn, những cái khu vực dư địa có tác dụng lan tỏa nhanh và hiệu quả tức thì. Thì đấy là cái điểm thứ nhất. Ví dụ trong các cái chương trình.
Chỉ đạo trong các diễn đàn thì Thủ tướng Chính phủ đều xác định rất rõ này, nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp đặc thù, nông nghiệp thích ứng biến đổi khí hậu của bối cảnh nước ta là một trong khía cạnh cần thiết đầu tư và đây nó đang là một thế mạnh. Cái thứ hai, khu vực dịch vụ du lịch đang là thế mạnh của Việt Nam. Thứ ba, công nghệ thông tin phát triển nguồn nhân lực đang là thế mạnh Việt Nam. Việc cấu trúc triển khai đối với các nhiệm vụ khoa học và công nghệ theo cơ chế mới còn lúng túng.
Các chương trình khoa học và công nghệ quốc gia được chính phủ cho phép triển khai đến năm hai nghìn.
Với mục tiêu tập trung nguồn lực để việc tổ chức triển khai được đồng bộ, thống nhất.
Góp phần nâng cao trình độ khoa học và công nghệ trong nước.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, thế nhưng nguồn kinh phí hạn hẹp đã làm hạn chế nguồn lực đầu tư tới ngưỡng.
Đã ảnh hưởng đến tiến độ triển khai và kết quả của các chương trình. Cái phân bổ theo kiểu mà phân bổ ngân sách chia đều ấy thì cũng tốt, nhưng chúng ta xem lại mà nên là làm cái gì ra tấm ra món, đầu tư có trọng điểm trọng tâm và theo các cái ưu tiên cho nơi những nào mà có nhu cầu lớn, đặc biệt là có nguồn nhân lực và có hệ thống phòng thí nghiệm và cơ sở nghiên cứu. Chứ chúng ta không, đương nhiên là ngân sách nhưng không thể hòa vào như là các cái ngân sách về kinh tế xã hội, phát triển hạ tầng, phát triển an sinh xã hội, mà đây là nó đòi hỏi phải một cái rất là con người, về năng lực và bản thân phải có nhu cầu. Cho nên chúng tôi cũng tha thiết đề nghị.
Tại hội nghị, đại diện các bộ ngành và các địa phương đã đóng góp ý kiến nhằm nâng cao chất lượng và tính quyết liệt.
Trong việc xây dựng triển khai chính sách phát triển khoa học và công nghệ để thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi